Phương án tuyển sinh vẫn sẽ giữ ổn định như năm 2020 và từng bước được hoàn thiện.
Trong đó phân định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước, trách nhiệm triển khai của địa phương và cơ sở giáo dục đại học.
Thông tin được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra tại hội nghị trực tuyến giáo dục đại học năm 2021.
Việc tổ chức tuyển sinh sẽ có những cải tiến, chủ yếu là thi trên giấy.
Nhưng sẽ từng bước tiến tới việc thi trên máy ở những nơi có đủ điều kiện.
Tại hội nghị, nhiều trường đại học bày tỏ mong muốn giữ ổn định phương án tuyển sinh như năm 2020 để tạo tâm lý an tâm cho thí sinh.
Vì đây vẫn là kỳ thi quan trọng đối với việc tuyển sinh của các trường.
Vì bảo đảm tính khách quan, hiệu quả, đỡ vất vả tốn kém cho thí sinh lẫn các trường đại học.
Trường có tính cạnh tranh cao có thể tổ chức kỳ thi riêng để chọn lọc thí sinh.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục cũng khuyến nghị các trường nên tổ chức thành các nhóm.
Tổ chức kỳ thi với kết quả dùng chung để giảm thiểu chi phí và thời gian cho thí sinh.
Tiến tới trong tuyển sinh đại học sẽ thành lập trung tâm khảo thí độc lập để tổ chức các kỳ thi riêng trên máy tính.
Có thể thi nhiều đợt trong năm, có sự phân hóa thí sinh theo các nhóm trình độ.